Tại Nghệ An, Ban Tuyên giáo Trung ương phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa tổ chức hội nghị tập huấn bồi dưỡng kiến thức về biển đảo.
Dành cho cán bộ quản lý các trường đại học khu vực phía Bắc. Gần
Đại biểu là cán bộ quản lý của các trường đại học khu vực phía Bắc đã nghe các báo cáo viên đến từ Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Bộ Ngoại giao, Bộ Tư lệnh Vùng 1 Hải quân và các chuyên gia về biển đảo trao đổi, cung cấp các thông tin về vị trí.
Tầm quan trọng của biển đảo, tài nguyên biển, bảo vệ môi trường biển, luật pháp quốc tế về biển, những căn cứ pháp lý.
Lịch sử khẳng định chủ quyền Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa, cũng như những chủ trương, đường lối.
Chính sách của Đảng và Nhà nước ta về giải quyết tranh chấp chủ quyền biển đảo, nhất là đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa của Việt Nam.
Và một số hoạt động của Hải quân Việt Nam trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ chủ quyền biển đảo Tổ quốc.